Xây dựng nhà ở xã hội, nhà tái định cư cho các hộ dân sống trên và ven kênh rạch.
Trong chương trình chỉnh trang đô thị của thành phố Hồ Chí Minh còn những vướng mắc cần kịp thời giải quyết.
Thành phố phấn đấu đến năm 2020 sẽ có khoảng 20.000 căn hộ cho các hộ dân trên và ven kênh rạch.
Theo Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, hiện thành phố đang triển khai 49 dự án nhà ở xã hội.
Tuy nhiên, thực tế hiện nay, đối tượng di dời, tiền bồi thường hỗ trợ khó đáp ứng được.
Cho việc tự lo nơi ở mới của người dân.
Dự án bờ Bắc kênh Đôi quận 8 có khoảng 1.300 căn, trong đó 23% căn nhà người dân nằm ven kênh, 70%
Nằm một phần trên đất, một phần trên kênh, phần còn lại nằm trên đất.
Nhu cầu bố trí tái định cư chiếm khoảng 30.
Chương trình phát triển nhà ở của thành phố đang hướng tới đối tượng này.
Chú trọng phát triển chung cư cho thuê, trong đó khai thác nhà ở xã hội cho thuê.
Số nhà ở dành cho kinh doanh thương mại, 60% bán trả góp cho đối tượng nhà ở xã hội.
Việc tính toán dự báo nhu cầu.
Cũng như phân tích đánh giá khả năng trong chương trình này.
Cũng tính toán yếu tố gia tăng từ các nguồn lao động của các địa phương tại thành phố.
Và quan điểm của chương trình phát triển nhà ở là tăng phát triển nhà ở cho thuê.